Tiếp tục phiên họp thứ 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Thời gian qua, việc quản lý sử dụng ngân sách nhà nước tuy đã được siết chặt.
Nhưng còn nhiều nơi để xảy ra lãng phí, thất thoát, tiêu cực.
Năm 2016, hệ thống kho bạc nhà nước thực hiện kiểm soát hơn 750.000 tỷ đồng.
Chi thường xuyên của ngân sách nhà nước, đã phát hiện gần 30.000 khoản chi.
Chưa chấp hành đúng thủ tục, chế độ quy định.
Trong đó, nhiều địa phương tổ chức lễ kỷ niệm thành lập tỉnh, tái lập tỉnh.
Như tỉnh Vĩnh Phúc chi 65 tỷ đồng để mua quà tặng dịp thành lập tỉnh.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam yêu cầu các đơn vị bỏ ra hàng chục tỷ đồng.
Mua kỷ niệm chương 80 năm ngày truyền thống gây lãng phí và tốn kém.
Bên cạnh đó, công tác quản lý quy hoạch, quản lý xây dựng, quản lý đất đai.
Khu vực nông thôn còn nhiều hạn chế, bất cập.
Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước, số nợ đọng xây dựng cơ bản của chương trình.
Mục tiêu quốc gia nông thôn mới là hơn 15.000 tỷ đồng.
Thảo luận về nội dung này, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành.
Với 10 nhiệm vụ, giải pháp tiết kiệm, chống lãng phí của chính phủ.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần xem xét lại tính khả thi.
Cũng như làm rõ hơn một số giải pháp.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về việc thành lập 4 phường gồm Quảng Cư, Quảng Châu, Quảng Thọ, Quảng Vinh.
Thuộc thị xã Sầm Sơn và thành lập thành phố Sầm Sơn thuộc tỉnh Thanh Hóa.